Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng. Vào thời điểm trên, anh Ca Lịch sinh năm 1993, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, đang đi xịt thuốc tại vườn cà phê của gia đình thì bị Ca Đối cầm dao lao tới chặn đánh.
Anh Ca Lịch bỏ chạy, gọi điện cho ba người nhà tới ứng cứu, gồm cha ruột là ông Ca Léo, Ca Luyến anh trai Ca Lịch và Ca Đơn là em họ.
Khi ba người trên tới hiện trường liền bị ca đối dùng dao phát truy sát. Bị tấn công, nhóm của ca Lịch dùng hung khí đánh lại ca đối.
Hậu quả là ông Ca Léo bị ca đối chém tử vong ngay tại chỗ, Ca Lịch và Ca Luyến bị ca đối chém trọng thương, ca đối cũng bị thương nặng.
Cả ba được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu, riêng ca đơn đã bỏ trốn.
Tại hiện trường, bên cạnh thi thể ông Ca Léo có 4 con dao, trong đó có một dựa phát và 3 dao phay, hai xe máy và một bình xịt thuốc.
Theo người dân địa phương thì giữa anh Ca Lịch và Ca Đối lâu nay đã phát sinh mâu thuẫn nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Vụ án hiện đang được Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an huyện Bảo Lâm và các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Vào chiều qua, đối tượng Chu Văn Thảo trú tại phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Nghi phạm gây ra vụ giết người xảy ra vào ngày 20 tháng 10 vừa qua tại hẻm số 60 đường Lê Thị Trung.
Khu phố 4, phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo điều tra ban đầu, Chu Văn Thảo và vợ là chị Đặng Thị Thanh Nguyên.
Trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, hiện đang sinh sống và làm nghề vá vỏ xe tại phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Quá trình sinh sống giữa chị Nguyên và Thảo thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên chị Nguyên đang làm thủ tục ly hôn.
Gần đây, chị Nguyên có quen với anh Võ Nhất Thiên, sinh năm 2002 ở tỉnh Lâm Đồng.
Ngày 20 tháng 10, anh Thiên đến đón chị Nguyên đi uống nước thì bị Thảo dùng dao đâm nhiều nhát vào người, khiến anh Thiên tử vong.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Âu Văn Sinh.
Trú tại tổ 3 khối 7 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc về tội tổ chức môi giới cho người khác nhập cảnh trái phép.
Qua điều tra, từ đầu tháng 9 năm 2019, Âu Văn Sinh đã đưa hàng chục người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Mỗi lần Sinh đưa một nhóm từ 3 đến 4 người và được trả công 200 nhân dân tệ một lượt.
Do thông thạo địa bàn nên Sinh thường đón người Trung Quốc tại khu vực biên giới.
Sau đó dẫn qua các đường mòn để sang Việt Nam.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ những đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng trộm hơn 2 tấn quả sầu riêng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Khoảng 23 h ngày 21 tháng 9, Nguyễn Minh Viện sinh năm 1983, trú tại xã Đắc Búc So, huyện Tuy Đức.
Điều khiển xe ô tô chở Nguyễn Hồng Phong sinh năm 1996, trú tại xã Đức Mạnh, huyện Đắc Minh.
Đi từ xã Nam Bình đến xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song tìm các chủ cơ sở thu mua nông sản của người dân để trộm cắp.
Khi đi qua khu vực dãy của anh Nguyễn Thanh Phong ở thôn Thuận Lợi, xã Thuận Hạnh.
Thấy có nhiều cây sầu riêng đang trong giai đoạn thu hoạch nên cả hai đã vào cắt trộm 140 quả sầu riêng.
với khối lượng 400 kg mang lên thùng xe ô tô chở đi tiêu thụ.
Thì bị đồn biên phòng Đắc Song và người dân phát hiện bắt giữ, bàn giao cho cơ quan công an xử lý.
Ngoài ra, các đối tượng còn khai nhận từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 9 năm 2019.
Bọn chúng đã sử dụng xe ô tô thực hiện 4 vụ trộm khoảng gần 2 tấn quả sầu riêng của người dân.
Trên địa bàn huyện Đắk Song mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Thời gian gần đây, trên một số tuyến quốc lộ thuộc địa bàn tỉnh Nghệ An.
Xảy ra tình trạng cướp giật tài sản của người đi đường.
Việc lựa chọn gây án trên các tuyến quốc lộ là bởi sau khi ra tay thì các đối tượng.
Có thể dễ dàng bỏ chạy với tốc độ cao.
Tuy nhiên thì hành vi của các đối tượng đã bị cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Diễn Châu.
Đây là ba đối tượng Bùi Văn Long 22 tuổi, Nguyễn Đình Công 24 tuổi và Phạm Đình Hùng 18 tuổi.
Vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền tiêu xài, nhóm này thuê xe máy từ thành phố Vinh đi dọc tuyến quốc lộ 1A để tìm con mồi.
Khi phát hiện mục tiêu, bọn chúng điều khiển xe máy áp sát bị hại, người ngồi sau, cướp giật.
Thậm chí khi bị truy đuổi, các đối tượng còn dùng dao dằn mặt nạn nhân.
Tôi áp sát xe là Công dùng tay giật mạnh cái túi xách. Sau đó chúng tôi bỏ chạy. Trong lúc bỏ chạy thì đó là hai người phụ nữ có đuổi theo ạ. Khi đuổi theo là tôi có nói là giơ dao lên để cho họ nhìn thấy, họ sợ khỏi họ đuổi theo ạ.
Qua cái tin báo của người dân thì lực lượng công an huyện Diễn Châu cũng đã tập trung rà soát.
Rồi xác minh, rồi dừng một số đối tượng trên địa bàn và ngoài địa bàn.
Đấu tranh để xử lý các cái đối tượng và để cho người dân thấy được cái hành vi cướp giật nó là rất nguy hiểm cho xã hội.
Thời gian gần đây, một số tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh Nghệ.
An đã xảy ra tình trạng cướp giật tài sản của người đi xe máy.
Các đối tượng phạm tội thường ra tay nhanh rồi bỏ chạy với tốc độ cao khiến nạn nhân không kịp phản ứng.
Hầu hết người bị hại đều là phụ nữ mang túi xách hoặc mang trang sức hớ hênh.
Tinh vi hơn, một số đối tượng còn giả vờ hỏi đường, trêu ghẹo, tán tỉnh để nạn nhân mất cảnh giác.
Một số vụ cướp giật còn khiến nạn nhân bị chấn thương vì ngã xe.
Qua đây thì cũng mong là những người dân và các em chị.
Đặc biệt là chị em phụ nữ.
Khi tham gia giao thông và đi trên đường thì tài sản của mình là phải bảo quản và cất đặt vào nơi kín.
Thứ hai là phải cảnh giác để là không để cho đối tượng nó lợi dụng.
Rồi nó gây án, làm vừa mất tài sản mà lại vừa nguy hiểm đến tính mạng.
Lực lượng công an đã thường xuyên khuyến cáo mọi người.
Nhất là phụ nữ khi đi ra đường không để tài sản hớ hênh.
Không nghe điện thoại khi điều khiển xe máy.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn rất chủ quan, thiếu cảnh giác.
Tạo cơ hội thuận lợi cho các đối tượng phạm tội ra tay.
Vì vậy, cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và các tổ chức chính trị xã hội.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác khi tham gia giao thông.
Đồng thời khi xảy ra sự việc.
Cần truy hô và báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xác minh, điều tra, làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, chiều hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương và Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Hải Dương.
Đã phối hợp tổ chức họp báo thông tin chính thức về sự cố sập giàn khoan.
Khi thi công công trình Trung tâm Văn hóa Xứ Đông xảy ra vào tối ngày 22 tháng 10.
Theo thông tin tại cuộc họp báo, trong số 5 công nhân bị thương khi sự cố xảy ra.
Tính đến chiều ngày 23 tháng 10, một công nhân đã xuất viện.
Một công nhân dự kiến sẽ xuất viện trong ngày 24 tháng 10.
Và ba công nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Sức khỏe của các công nhân đang điều trị tại bệnh viện đã tạm thời ổn định.
Nguyên nhân sự cố đang được cơ quan chức năng điều tra.
Ông Lê Văn Toản, chỉ huy trưởng công trường, đại diện liên danh nhà thầu cho biết.
Công nhân làm việc tại công trường đều được ký hợp đồng lao động.
Nhà thầu cam kết sẽ đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Hiện nay các nhà thầu đã tạm dừng thi công, cam kết rà soát toàn bộ công tác an toàn lao động tại công trường.
Đảm bảo an toàn lao động theo quy định và khi nào được sự cho phép của cơ quan chức năng mới tiếp tục triển khai thi công.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương cũng sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng để sớm tìm ra nguyên nhân sự cố.
Yêu cầu rà soát lại các nội dung về an toàn lao động và việc chấp hành các chính sách pháp luật về lao động đối với đơn vị đảm nhiệm thi công công trình.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại xưởng chế biến gỗ của gia đình ông Hà Chuẩn Trinh, sinh năm 1959.
Địa chỉ tại thôn 6 xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bắc Giang đã huy động cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe chữa cháy tới hiện trường.
Do đám cháy lan rộng khoảng 70 m hai, bên trong xưởng lại chứa nhiều gỗ nên phát sinh nhiều khói mù mịt, bao trùm hầu hết nhà xưởng.
Sau gần 2 tiếng đồng hồ triển khai các phương án cứu chữa, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Không có thương vong về người, thiệt hại tài sản ước tính khoảng 100 triệu đồng.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định nguyên nhân vụ cháy là do chập điện từ motor quạt gió máy sấy tại xưởng.
Trong lúc tuần tra bảo đảm an ninh trật tự khu vực cầu Cần Thơ vào chiều hôm qua.
Công an phường Hưng Phú, quận Cái Răng đã kịp thời ngăn chặn, cứu sống một phụ nữ đang thực hiện ý định nhảy cầu.
Vào thời điểm trên, tổ tuần tra gồm Đại úy Trịnh Công Cuộc, Phó trưởng công an.
Phường Hưng Phú cùng hai cán bộ chiến sĩ công an phường tuần tra khu vực cầu Cần Thơ.
Thì phát hiện một phụ nữ đang ngồi ngoài lan can cầu Cần Thơ định nhảy xuống sông tự tử.
Tổ công tác lập tức tìm cách tiếp cận, thuyết phục.
Cuối cùng người phụ nữ đã bỏ ý định tự tử và đồng ý cùng lực lượng về trụ sở công an phường làm việc.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ khai do buồn chuyện tình cảm nên đã đến cầu Cần Thơ trèo qua lan can định tự tử.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Môn giáo dục thể chất hay còn được gọi là môn thể dục cũng sẽ có sách giáo khoa cho học sinh.
Lý giải cho điều này, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Đã là môn học bắt buộc trong chương trình thì cần phải có sách giáo khoa.
Tuy nhiên, về phía giáo viên cũng như các chuyên gia thì xuất hiện nhiều ý kiến trái chiều.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Dạy thể dục đã nhiều năm, dù không có sách giáo khoa.
Nhưng thầy Hoàng Ngọc Nghĩa vẫn đảm bảo cho học sinh hiểu và thực hành tốt được môn thể dục này.
Cũng chính vì thế mà việc sắp tới có sách giáo khoa.
Với bản thân anh cho rằng điều này là không cần thiết.
Với giáo viên đứng lớp 10 năm nay thì tôi thấy là đề xuất là không nên.
Vì thứ nhất là với kiến thức của con bây giờ nó đang rất là nhiều rồi.
Thì chúng ta làm sao xây dựng tiết học thể dục cho con có vui, khỏe.
Như vậy là được đảm bảo cái tiêu chí phát triển thể chất.
Có ý kiến cho rằng việc thêm một cuốn sách giáo khoa.
Thể dục cho học sinh cho thấy Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thực sự coi trọng môn học này.
Tuy nhiên, cái thiếu nhất của bộ môn giáo dục thể chất hiện nay.
Không phải là sách giáo khoa mà là cơ sở vật chất cần thiết.
Để phục vụ việc dạy và học bộ môn rất đặc thù này.
Đa số trường học chưa có các nhà tập đa năng đạt chuẩn.
Việc tiếp cận với những môn thể thao như bơi lội tại các vùng nông thôn còn hạn chế.
Đi kèm với sách giáo khoa thì rõ ràng nó sẽ có các cái phương tiện.
Các cái công cụ hoặc là các cái giáo cụ khác để phục vụ cho hoạt động thể dục.
Và rèn luyện thể chất ở trong nhà trường.
Và đặc biệt tôi rất mong muốn là nhà nước cần đầu tư nhiều hơn.
Về cơ sở vật chất và các cái dụng cụ cho cái hoạt động giáo dục thể chất ở trong nhà trường.
Chứ còn thì nếu như mà chỉ có mỗi bảo là chúng tôi đã có sách giáo khoa rồi thì chưa đảm bảo được.
Bên cạnh những hạn chế về cơ sở vật chất.
Tâm lý coi nhẹ môn học giáo dục thể chất trong phụ huynh và học sinh.
Đang là một nguyên nhân chính ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học môn này.
Điều này cũng không thể thay đổi chỉ với việc in thêm một cuốn sách giáo khoa.
In ra đã chắc gì dùng được.
Tại vì nó phụ thuộc vào cái hướng dẫn, nó phụ thuộc vào hình vẽ.
Mà nếu như tôi lấy ví dụ thôi, họa sĩ vẽ mà xấu quá cũng không được.
Và họ sẽ vẽ sai động tác.
Cũng không được, đúng không?
Cho nên cái anh họa sĩ phải là anh họa sĩ rất chuyên nghiệp mà lại phải rất hiểu thể dục.
Thì mới là đấy là cái khó về mặt kỹ thuật.
Cái thứ ba là trên sách thì nhiều là như trẻ con chẳng.
Nó nhìn vào sách thì một đứa lớp 1, lớp 6 tuổi.
Nó nhìn vào một cái động tác thể dục nào đó mà trên sách vẽ chưa chắc đã hiểu.
Trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thời lượng dành cho môn giáo dục thể chất ở mỗi lớp là 70 tiết trong năm học.
Theo các chuyên gia.
Với việc thể chất của người Việt khá kém so với nhiều nước trong khu vực.
Việc lấy lại công bằng cho môn thể dục là cần thiết.
Tuy nhiên, lo ngại nhất là cuốn sách giáo khoa được viết ra.
Nhưng nếu không thực sự thiết thực, không được sử dụng hiệu quả.
Sẽ gây lãng phí cho xã hội.
Và trên thực tế, không chỉ ở Việt Nam mà ở đa số các nước trên thế giới.
Môn học này từ trước đến nay thường không có sách giáo khoa.
Mà chỉ có tài liệu hướng dẫn.
Đây là dự án quan trọng về giao thông tại khu vực miền Trung.
Hiện đã được đưa vào sử dụng gần 2 năm nay.
Tuy nhiên, trong quá trình khai thác sử dụng.
Tuyến cao tốc này đã nảy sinh ra rất nhiều những bất cập về hành lang giao thông.
Và chất lượng tuyến đường.
Điều này đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Cùng với những bất cập về hành lang giao thông làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn giao thông.
Và nút giao thông đầu tuyến cao tốc giao cắt với quốc lộ 14B.
Thuộc địa phận huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Là một điểm đen về tai nạn giao thông như thế.
Với mỗi người dân tại đây, họ luôn quá nhiều bức xúc lo sợ khi tham gia giao thông tại nút giao thông này.
Sụt lún, bong tróc mặt đường, hệ thống hành lang giao thông còn nhiều bất cập.
Giao cắt với quốc lộ 14B, địa phận thành phố Đà Nẵng, khiến mỗi người tham gia giao thông không khỏi bức xúc.
Đường xá ở đây thì xe tải nhiều, hàng nặng chạy thì chắc chắn là phải xuống cấp rồi.
Ổ gà, ổ dâu đồ với lại dùng mặt đường bị dùng.
Tôi thấy về cái hệ thống chỗ.
Đường xá ở đây thì cái xe tải rồi xe công rồi xe hàng rồi thì nó chạy.
Thì trong vòng chạy thì cái đèn tín hiệu thực sự nó cũng không có rõ ràng.
Cũng do những cái nguyên nhân mà nói chung là quá trình cái dự án của cái đường cao tốc Bắc Nam này.
Nói chung là để cái khu vực chỗ này là quá lâu, nhưng mà không hoàn thành.
Đưa vào sử dụng.
Có thể thấy, một trong những nguyên nhân vị trí này thường xuyên xảy ra tai nạn.
Là do chất lượng mặt đường không đảm bảo, dù thường xuyên được sửa chữa.
Bên cạnh đó, việc chậm triển khai giai đoạn 2, trong đó có tuyến cầu vượt.
Cũng khiến các dòng phương tiện thường xuyên xảy ra xung đột.
Tại thuộc nút giao Túy Loan thuộc thành phố Đà Nẵng thì đến nay thì chưa hoàn thành.
Thì đang dở dang.
Thứ nhất là công tác giải phóng mặt bằng.
Nó chưa được thực hiện, chưa xong, chưa bàn giao được cho đơn vị thi công.
Từ tháng đến nay là hơn 2 năm rồi vẫn chưa giải phóng được.
Thì cái khối lượng của cái nút giao Túy Loan đến nay là đã thực hiện được khoảng 70% rồi.
Tuy nhiên thì còn hai cái nhánh quan trọng nhất là cái chỗ nâng cấp quốc lộ 14B.
D2 và C2 thì cũng chưa xong.
Cho nên là tại cái vị trí nút giao Túy Loan là tiềm ẩn rất nhiều cái nguy cơ an toàn giao thông.
Thời gian qua, các đơn vị chức năng thành phố Đà Nẵng cũng đã liên tục kiến nghị.
Tuy nhiên, các cấp có thẩm quyền cho đến nay vẫn chưa giải quyết.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã thường xuyên tuần tra, kiểm soát và nhắc nhở người dân lái xe các phương tiện.
Nhưng tình trạng bất cập hệ thống hành lang giao thông đã khiến việc lưu thông của người dân.
Gặp nhiều khó khăn, nguy cơ mất an toàn giao thông có thể thấy rõ.
Trên địa bàn của tôi thì tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng thấy được cái việc đó.
Chúng tôi cũng đã có nhiều lần đề xuất kiến nghị với cơ quan cấp trên.
Tiềm ẩn tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Để đảm bảo an toàn giao thông tuyệt đối ở cái chỗ khu vực nút giao Túy Loan này thì phải hoàn chỉnh kết cấu.
Thiết kế hoàn chỉnh thi công của cái nút giao này, trong đấy thì có việc là bố trí cái nguồn vốn cho nhà thầu xây lắp.
Vì hơn một năm nay nhà thầu chưa có tiền. Thứ hai là bố trí nguồn vốn cho công tác giải phóng mặt bằng.
Tỷ nữa để đền bù cho các hộ dân bị ảnh hưởng. Còn không thì cái tình trạng điểm đen chỗ an toàn giao thông này cũng sẽ kéo dài nữa.
Nhiều lần hỏng, xuống cấp nghiêm trọng và cũng như bất cập về hành lang giao thông.
Gần 2 năm nay, những người dân tham gia giao thông tại đây đã có quá nhiều bức xúc về vấn đề này.
Và nếu không được khắc phục sớm, đây có thể sẽ là nguyên nhân gián tiếp của những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bởi thực tế đã không.

Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.

chúng tôi hẹn gặp lại

Gì đặc biệt? Xin mời biên tập viên Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh và biên tập viên Thu Hương.
Nhằm phục vụ công tác diễn tập phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
tại đường hầm sông sài gòn năm hai nghìn mười chín
Sở Giao thông Vận tải thông báo tạm thời điều chỉnh tổ chức.
Các loại phương tiện tại khu vực này.
Cấm tất cả các phương tiện lưu thông qua đường hầm sông Sài Gòn theo cả hai hướng lưu thông.
Trong khoảng thời gian từ 13 h 30 đến 15 h 30 các ngày 26 và 27 tháng 10 năm 2019.
Tức thứ Bảy và Chủ nhật.
Lộ trình lưu thông thay thế như sau. Hướng từ quận 1 sang quận 2, đường Võ Văn Kiệt.
Đến đường Ký Con, đường Trần Hưng Đạo, công trường Quách Thị Trang, đường Lê Lợi.
Đường Pasteur, đường Lý Tự Trọng, đường Tôn Đức Thắng, đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Cầu Thủ Thiêm, đường Nguyễn Cơ Thạch, đường Mai Chí Thọ.
Hướng từ quận 2 sang quận 1, đường Mai Chí Thọ, đường ven hồ trung tâm.
Đường Nguyễn Cơ Thạch, cầu Thủ Thiêm, đường Nguyễn Hữu Cảnh, đường Lê Thánh Tôn.
Đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, đường Võ Văn Kiệt.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm lưu ý người dân khi lưu thông phải chấp hành.
Theo quy định của hệ thống báo hiệu giao thông đường bộ và hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Cục Thuế tp Hcm cho biết đã ký quyết định chuyển hồ sơ vụ vi phạm hành chính.
Có dấu hiệu tội phạm để truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi trốn thuế.
Đối với công ty cổ phần tập đoàn Asanzo cho Công an tp Hcm và Bộ Công an.
Theo Cục Thuế tp Hcm, đơn vị này đã dựa vào các quy định của Bộ Tài chính.
Luật xử lý vi phạm hành chính và căn cứ vào biên bản thanh tra thuế.
Ký ngày 7 tháng 10 năm 2019 tại công ty Asanzo trên đường Lê Đại Hành, quận 11.
Để chuyển hồ sơ vụ vi phạm hành chính về thuế.
Của công ty này đến cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và chức vụ.
Bc ba công an tp hcm để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hồ sơ tài liệu vụ vi phạm được chuyển gồm kết luận thanh tra số 650.
Của Cục trưởng Cục Thuế tp hcm, quyết định xử lý số 5286 của Cục trưởng Cục Thuế tp hcm.
Và nhiều tài liệu hồ sơ khác.
Trường hợp cơ quan điều tra khởi tố vụ án, cơ quan điều tra sẽ thông báo cho cơ quan thuế.
Để thu hồi quyết định phạt vi phạm hành chính về thuế.
Trong quyết định của Cục Thuế tp hcm nêu rõ, để bảo đảm một hành vi vi phạm không bị xử phạt hai lần.
Trong ngày 23 tháng 10, Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án hai đối tượng muốn đòi tiền bảo kê ở một quán ăn không được.
Đã ra tay chém người ở quán gây thương tích 77.
Hai bị can trong vụ án thì gồm Bùi Xuân Thái và Nguyễn Thái Ngọc.
Cùng sinh năm 1994, ngụ huyện Bình Chánh, tp hcm.
Theo cáo trạng, sự việc xảy ra vào tối ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Thành cùng với anh Nguyễn Đình Lợi.
Bán quán ăn ở xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Tối cùng ngày, có một nhóm 6 đối tượng vào quán, trong đó có hai bị can Thái và Ngọc.
Ăn nhậu xong, các đối tượng kiếm chuyện không trả tiền còn đánh anh Lợi.
Sau đó đánh đâm chém anh Thành nhiều nhát chí mạng vào đầu, ngực và bụng.
Khiến anh bị thủng gan phổi, ruột đổ hết ra ngoài, tỷ lệ thương tật lên đến 77.
Nguyên nhân do nhóm này muốn đòi tiền bảo kê quán.
Đến ngày 28 tháng 6 năm 2019, cơ quan điều tra đã kết luận chuyển toàn bộ hồ sơ.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bình Chánh đề nghị truy tố đối với hai đối tượng này.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo nạn nhân cho biết, từ thời điểm xảy ra vụ việc đến nay.
Gia đình hung thủ không hề thăm hỏi hay hỗ trợ việc điều trị cho anh.
Với tỷ lệ thương tật của anh Thành 77.
Thì truy tố hung thủ tội danh trên là chưa thỏa đáng, không đủ sức răn đe.
Vụ án này cũng chính là hồi chuông cảnh báo về thực trạng các băng nhóm côn đồ xem thường pháp luật.
Sử dụng luật giang hồ để đòi bảo kê ở các quán hoặc đòi nợ thuê.
Và sẵn sàng sử dụng hung khí hành hung người khác gây mất an ninh trật tự.
Tiếp tục với một thông tin y tế, là đơn vị đầu tiên ở phía Nam điều trị chuyên sâu bệnh Alzheimer.
Theo chuẩn y khoa của Đức.
Sau một năm hoạt động, đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ bệnh viện 30 tháng 4.
Đã thu hút sự quan tâm của người dân.
Đây cũng là một trong những dự án mang tính cộng đồng được đánh giá cao.
Bước đầu đem lại hiệu quả của Bệnh viện 30 tháng 4.
Sau một năm thành lập, đã có hơn 500 bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh Alzheimer.
Tại đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ Bệnh viện 30 Tháng 4.
Với khoảng 5% dân số trên 60 tuổi mắc sa sút trí tuệ.
Trong đó chỉ có khoảng 500 trên 100.000 bệnh nhân được khám và điều trị.
Sự ra đời của đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ Bệnh viện 30 Tháng 4.
Mang ý nghĩa cộng đồng rất lớn.
Dự án này được sự hỗ trợ về chuyên môn từ các chuyên gia y tế Đức.
Cho đến nay, mô hình trí nhớ và sa sút trí tuệ của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Từng bước tạo được niềm tin ở người dân.
Đồng thời đón tiếp nhiều đoàn y tế từ Myanmar và các bác sĩ chuyên khoa thần kinh.
Ở các bệnh viện tuyến tỉnh đến tham quan học hỏi.
Nhằm nhân rộng mô hình trong thời gian tới.
Thưa quý vị, đến ngày 23 tháng 10, công tác khắc phục sự cố tổ chức phân luồng hàng hải.
Liên quan đến sự cố chìm tàu chở container 8.000 tấn.
Vẫn đang được các cơ quan chức năng tích cực triển khai.
Tin vui là nguy cơ tràn dầu đã được xử lý tốt, không để gây ô nhiễm môi trường xung quanh.
Theo kế hoạch, dự kiến đến cuối tháng 11 sẽ hoàn tất việc trục vớt tàu bị nạn trên sông.
Sự cố tàu Vision Integrity bị chìm trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh khi đang chở gần 300 container là tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng.
Đe dọa đến an toàn đường thủy và có nguy cơ cao tác động xấu đến môi trường do dầu tràn trên sông.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, nhiều bộ ngành đã phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh để khẩn trương khắc phục sự cố.

Cần Giờ. Cái thứ hai nữa là điều tiết giao thông để làm sao mà giao thông giữa thủy giữa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh và giữa Thành phố Hồ Chí Minh không bị ách tắc. Đến ngày 23 tháng 10, cơ quan chức năng đã bơm hút được khoảng 60 khối dầu trong tàu chìm, trong tổng số 150 tấn, vớt thành công 43 trên 293 container hàng.
Nếu thuận lợi, công tác này sẽ hoàn thành trong ngày 27 tháng 10 này.
Ngăn ngừa được nguy cơ cháy nổ và những tác động xấu đến môi trường.
Cái khó khăn hiện nay thì đó là cái vấn đề là các container chìm ra là nó dính chùm với nhau.
Giữa các container vẫn còn các.
Gù và gù trong quá trình rơi khỏi tàu thì các gù nó cũng đã biến dạng.
Nên là cái việc gỡ các gù và tách các container nó gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy mà cái thời gian vừa qua, cái việc trục vớt các container lên các xà lan là nó mất thời gian.
Mặc dù sự cố dầu tràn đã được khắc phục sớm, nhưng để đảm bảo an toàn.
Lực lượng chức năng tp hcm đã tiến hành lấy mẫu nước sông.
Đồng thời thông báo cho người dân chủ động phương án đối phó nếu phát hiện ô nhiễm.
Qua khảo sát hai lần.
Thì thấy rằng là vấn đề ô nhiễm môi trường thì hiện nay đã là cơ bản là coi như lấy mẫu.
Hoặc là những cái hiện trường là thấy là chúng ta đã thấy là cũng bước đầu, nhưng mà cũng không thể chủ quan.
Bởi vì sự cố môi trường này, tại vì hiện nay tàu này thì nó có là dầu ở dưới cũng như là lương thực thực phẩm.
Thì hiện nay tiếp tục thành phố giao cho Sở Tài nguyên Môi trường là coi như là thường xuyên.
Phối hợp với các đơn vị liên quan là tăng cường lấy mẫu.
Cũng như là phối hợp với các đơn vị của Trung.
Phương xây dựng hết sức là cụ thể cái phương án để khắc phục cái sự cố nếu có xảy ra về sự cố tràn dầu.
Theo kế hoạch, các đơn vị sẽ hoàn tất công tác trục vớt tàu gặp nạn vào trước ngày 30 tháng 11.
Đây được cho là sự cố nghiêm trọng.